Chuyển sang thông tin về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên địa bàn xã Tắc Vân, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Xe khách đâm thẳng vào quán cà phê ven đường, khiến một người tử vong và bốn người bị thương.
Khoảng 9 giờ sáng nay, xe khách Phương Trang biển kiểm soát 51B 16015 khi đang lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A theo hướng từ Bạc Liêu về Cà Mau.
Khi đến địa phận ấp 1 xã Tắc Vân thì bất ngờ mất lái tông vào một quán cà phê ven đường.
Vụ tai nạn khiến 4 người bị thương, trong đó có tài xế xe khách, 3 nhân viên công ty viễn thông và một người tử vong là nhân viên công ty viễn thông.
Theo thông tin ban đầu, trước thời điểm xảy ra tai nạn, bốn nhân viên công ty viễn thông đang sửa chữa đường dây mạng gần quán cà phê.
Do trời mưa lớn nên cả bốn người vào quán trú mưa thì bất ngờ xảy ra vụ việc.
Vụ tai nạn giao thông đã khiến khu vực xảy ra bị ùn tắc.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ và cảnh sát giao thông đã nhanh chóng có mặt để điều tiết giao thông và ổn định trật tự.
Toàn bộ hành khách trên xe đều an toàn, không bị thương. Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.